Sáng nay 13 tháng 12 tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác đã tới thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cùng tham dự còn có đồng chí Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Lãnh đạo Văn phòng Chủ tịch nước, lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Tại buổi làm việc, Chủ tịch nước Trần Đại Quang yêu cầu lực lượng bộ đội biên phòng chủ động nắm chắc.
Phân tích, đánh giá và dự báo chính xác tình hình, nhất là những diễn biến trên khu vực biên giới, biển đảo.
Xử lý kịp thời có hiệu quả các tình huống phức tạp nảy sinh.
Thông qua cầu truyền hình trực tuyến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã nói chuyện với cán bộ chiến sĩ ba đồn biên phòng A Ba Trải.
Bờ Y, Hòn Chuối và đại diện chính quyền nhân dân các địa phương nơi các đồn biên phòng đóng quân.
Chủ tịch nước tin tưởng sâu sắc bộ đội biên phòng tiếp tục giành được nhiều chiến công.
Thành tích to lớn hơn nữa, góp phần thực hiện thắng lợi hai nhiệm vụ chiến lược xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.